Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội sáng nay, quy định về tổ chức dân quân tự vệ trong doanh nghiệp cũng nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, bên cạnh việc quy định cụ thể về tổ chức trong luật, cần ban hành quy định về tài chính cho việc triển khai trên thực tế.